Tình trạng khai thác cát trên sông Đạo Hoai, một nhánh của sông Đồng Nai, đoạn giáp ranh giữa tỉnh Đồng Nai và tỉnh Lâm Đồng diễn ra thường xuyên.
Điều này khiến cho nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp ven sông của người dân bị sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng tới đời sống sản xuất của người dân địa phương.
Đây là những hình ảnh sạt lở đất vừa xảy ra do khai thác cát trên sông Đạo Hoai, một nhánh của sông Đồng Nai, đoạn thuộc ấp 3, xã Nam Cát Tiên, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Một khoảnh đất với chiều rộng 20 m, dài hơn 50 m đã sụp hoàn toàn xuống sông chỉ sau một đêm.
Trước thực trạng trên, người dân địa phương rất lo lắng việc sạt lở bờ sông ngày càng nghiêm trọng do khai thác cát vẫn diễn ra hàng ngày. Chúng tôi thấy máy đến đây khai thác cát là cũng không hiểu được. Thì bao nhiêu lần gọi lên xã thì xã vẫn cho công an xuống. Nhưng mà cứ xuống đến nơi thì tàu họ đã đây sang bên kia, thì người dân chúng tôi cũng chả biết làm gì được.
Theo phản ánh của một số hộ dân, các đối tượng khai thác cát rất manh động.
Khi người dân phản ánh về tình trạng khai thác cát sạt lở bờ sông, bị một số người đe dọa, thậm chí là có trường hợp đã bị tấn công.
Ngoài ra gần đây, một số đối tượng tìm cách mua diện tích đất nông nghiệp của người dân ven sông với giá 30 triệu đồng một hectare để thuận tiện khai thác.
Cái việc khai thác cát này là chúng tôi rất là hoang mang.
Và lo lắng.
Chúng tôi bây giờ thì những người ở ngoài đã bị lở rồi, còn chúng tôi ở trong bây giờ họ có những người họ cũng đề cập đến cái chuyện là mua đất.
Nhiều cũng có mất, hiện tại ở khu vực này là đã có 4 hộ đã bán cho họ và để khai thác cát.
Cụ thể là họ nói rõ là họ mua để họ khai thác cát.
Sau khi nhận được phản ánh của người dân về hình trạng khai thác cát gây sạt lở bờ sông.
Chính quyền địa phương lập đội phản ứng nhanh để phát hiện.
Lý các vụ khai thác cát.
Tuy nhiên, khu vực này nằm giáp ranh giữa hai tỉnh Lâm Đồng và Đồng Nai.
Nên khi lực lượng chức năng Đồng Nai có mặt kiểm tra, các đối tượng bơm hút cát lại chạy về phía bờ tỉnh Lâm Đồng.
Bên Lâm Đồng, chủ ghe thì người ta đã cung cấp các giấy tờ đầy đủ.
Cho nên thì chúng tôi không có cơ sở tạm giữ lâu dài.
Cũng như là vi phạm lập.
Vi phạm hành chính.
Tuy nhiên thì nhằm để đảm bảo cho người dân và tránh cái tình trạng khai thác cát tràn lan.
Thì chúng tôi sẽ có cái văn bản gửi Ủy ban tỉnh.
Để Ủy ban tỉnh làm việc với tỉnh Lâm Đồng có cái hướng trong thời gian tới là cấm luôn việc khai thác cát trên sông Đạ Huoai.
Hiện người dân sống gần khu vực trên đang rất mong muốn các cơ quan liên quan của hai tỉnh Đồng Nai, Lâm Đồng.
Sớm vào cuộc để chấn chỉnh tình hình.
Cứ để tình trạng khai thác cát diễn ra như hiện nay.
Nhiều diện tích đất sản xuất nông nghiệp ven bờ tiếp tục bị sạt lở xuống sông là điều khó có thể tránh khỏi.